Ngày hôm nay, phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Trần Quý Thanh và hai con gái sẽ bước vào phần luận tội.
Đề nghị mức án của đại diện Viện Kiểm sát tp Hcm.
Tại tòa, bị cáo Trần Quý Thanh đồng ý với nội dung cáo trạng nêu và nói sẽ chấp nhận với mọi phán quyết của tòa.
Bị cáo Trần Quý Thanh cho biết thời điểm đó lúc thực hiện giao dịch với các bị hại.
Bị cáo nhận thức không đúng về việc cho vay, nhưng sau này bị cáo mới nhận ra hành vi của mình là chưa đúng.
Hội đồng xét xử đánh giá hành vi của bị cáo Thanh ban đầu là giao dịch cho vay.
Chưa có thành tội phạm mà chỉ là quan hệ giao dịch dân sự.
Tới giai đoạn cuối khi bị cáo tuyên bố bị hại mất quyền đối với tài sản thì mới phạm tội.
Bị cáo Trần Phương Uyên, Trần Uyên Phương, con của bị cáo Thanh, tại tòa thừa nhận cáo trạng truy tố.
Đối với bị cáo Trần Ngọc Bích, con của bị cáo Thanh, khi nghe hội đồng xét xử phân tích.
Bị cáo cho hay đã nhận thức đây là hợp đồng cho vay, đồng ý như cáo trạng truy tố.
Phiên xét xử hôm nay sẽ tập trung vào phần luận tội và đề nghị án của Viện Kiểm sát Tp Hcm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Minh Trường, sinh năm 1990, trú tại huyện Châu Thành về tội giết người.
Trong quá trình điều tra xác định do có mâu thuẫn đất đai kéo dài nhiều năm.
Giữa gia đình Trường với bà Nguyễn Thị Tuyết.
Cô ruột của Trường, khoảng 20 h 30 phút ngày 16 tháng 4, Trường sau khi đi nhậu về đến nhà.
Thì nghe bố ruột và bà Tuyết đang cãi nhau nên Trường cầm con dao đâm nhiều nhát vào vùng ngực bà Tuyết.
Rồi bỏ đi ra đường. Sau đó Trường mang theo cây dao gây án đến công an xã Bình Hòa đầu thú.
Còn bà Tuyết được mọi người đưa đi cấp cứu, đến khoảng 21 giờ cùng ngày thì bà Tuyết tử vong tại bệnh viện.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Kim Bảng của tỉnh Hà Nam đã phối hợp điều tra làm rõ 12 thanh thiếu niên.
Tụ tập điều khiển xe mô tô tốc độ cao, lạng lách đánh võng, gây dối trật tự công cộng trên địa bàn.
Khoảng 22 h ngày 21 tháng 4 năm 2024, một nhóm đối tượng sử dụng xe mô tô không biển kiểm soát.
Mang theo nhiều hung khí gồm tuyếp sắt và vỏ chai bia, không đội mũ bảo hiểm.
Đi với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, rú còi rượt đuổi đánh ném nhau trên tuyến đường.
Thuộc địa bàn thôn Thịnh Đại, xã Đại Cương, huyện Kim Bảng, gây mất an ninh trật tự, nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Trước tình hình trên, công an huyện Kim Bảng khẩn trương triển khai các biện pháp nghiệp vụ điều tra, làm rõ.
Triệu tập làm việc 12 thanh thiếu niên độ tuổi từ 15 đến 18 và thu giữ 5 xe mô tô, 3 tuyếp sắt.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác nên Nguyễn Anh Đông.
Sinh năm 2009, trú tại huyện Kim Bảng, đã cầm đầu lôi kéo 11 đối tượng khác điều khiển xe mô tô.
Mang theo hung khí tìm nhóm thanh niên kia nhằm mục đích trả thù.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Bảng đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với 7 đối tượng và tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Sáng nay, Cảng vụ Quảng Ngãi cho biết đã vớt được thi thể 3 thuyền viên đi trên tàu kéo LA 06695.
Bị chìm cách đảo Lý Sơn 3 đến 4 hải lý. Hiện lực lượng chức năng đang nỗ lực tìm kiếm những người mất tích còn lại.
Khoảng 4 giờ sáng nay, tàu kéo LA 06695 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Minh Linh.
Kéo theo xà lan hành trình từ Kỳ Hà, Quảng Nam đi Lý Sơn, Quảng Ngãi thì xảy ra sự cố khiến tàu kéo bị chìm.
Và xà lan bị lật úp.
Vị trí tàu kéo phát tín hiệu cuối cùng cách đảo Lý Sơn khoảng 3 hải lý.
Trên tàu thì có 5 thuyền viên. Lực lượng chức năng đã điều động 6 đến 7 tàu công vụ ra hiện trường tai nạn.
Đồng thời huy động các phương tiện hoạt động trên tuyến Sa Kỳ Lý Sơn và tàu thuyền của ngư dân tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Đến khoảng 10 giờ 30 phút, lực lượng chức năng đã phát hiện và vớt được thi thể ba thuyền viên.
Tại khu vực hiện trường, lực lượng chức năng chỉ phát hiện xà lan bị lật và trôi tự do trên biển.
Còn tàu kéo LA 06695 có thể đã bị chìm.
Lực lượng liên ngành thành phố Hà Nội vừa kiểm tra phát hiện kho nơi tập kết khí N2O tại ngõ 245 Lạc Nghiệp.
Phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Qua kiểm tra thì đoàn phát hiện có 270 bình chứa khí N2O các loại không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trên bình thì không có tem nhãn, trị giá hàng hóa là gần 300 triệu đồng.
Đây được xác định là nơi san chiết, vừa là nơi tập kết khí N2O.
Để đối phó với lực lượng chức năng, chủ kho đã bố trí mạng lưới cộng tác viên vận chuyển và chỉ nhận đặt hàng trực tuyến.
Theo khai nhận thì mỗi ngày có đến hàng trăm đơn hàng đặt khí cười xỉ lẻ đến từ các địa điểm tại thành phố Hà Nội.
Và các tỉnh xung quanh, doanh thu hàng chục triệu mỗi ngày.
Thông tin về vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn và các đơn vị địa phương liên quan.
Mở rộng điều tra vụ án.
Vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, nhận hối lộ, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Vào ngày 20 và 23 tháng 4 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và các quyết định tố tụng đối với 6 đối tượng.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Nguyễn Văn Khước.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Chủ tịch Hội đồng thẩm định giá đất tỉnh Vĩnh Phúc.
Chu Quốc Hải, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Vĩnh Phúc.
Và Hoàng Văn Nhiệm, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Vĩnh Phúc về tội nhận hối lộ.
Cao Đại Nghĩa, Phó trưởng phòng giá, Cục Quy hoạch và Phát triển Tài nguyên đất, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quyết định khởi tố bị can, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét đối với Đinh Thị Thu Hương.
Trưởng phòng giá đất bồi thường tái định cư, Tri cục Quản lý đất đai, Sở Tài nguyên và Môi trường.
Thành viên tổ giúp việc cho Hội đồng thẩm định giá đất tỉnh Vĩnh Phúc và Nguyễn Ngọc Huy.
Là giám đốc công ty thẩm định giá Nam Hà về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định trong quá trình công ty bất động sản Thăng Long của Nguyễn Văn Hậu.
Thực hiện dự án chợ đầu mối và khu đô thị Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nguyễn Văn Hậu đã nhiều lần trực tiếp gặp, đưa tiền và đặt vấn đề nhờ tạo điều kiện tính giá tiền sử dụng đất.
Có lợi cho công ty bất động sản Thăng Long.
Các ông Nguyễn Văn Khước, ông Chu Quốc Hải, ông Hoàng Văn Nhiệm trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Đã nhận tiền của Nguyễn Văn Hậu để chỉ đạo Đinh Thị Thu Hương thông qua Cao Đại Nghĩa và Nguyễn Ngọc Huy.
Giám đốc công ty thẩm định giá Nam Hà để tư vấn thẩm định giá đất, tạo điều kiện cho công ty bất động sản Thăng Long.
Gây thiệt hại tài sản cho nhà nước hơn 200 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ tai nạn lao động nghiêm trọng xảy ra tại tỉnh Yên Bái.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Trần Mạnh Hùng, sinh năm 1980, là nhân viên cân băng liệu của nhà máy xi măng.
Về tội vi phạm quy định về an toàn lao động để điều tra làm rõ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào hồi 13 h 30 phút ngày 22 tháng 4.
Tại nhà máy xi măng thuộc Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái.
Thuộc tổ 12 thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đã xảy ra một vụ tai nạn lao động.
Gây hậu quả nghiêm trọng, làm 7 công nhân tử vong và 3 công nhân bị thương.
Căn cứ vào tài liệu chứng cứ điều tra thu thập được vào ngày 23 tháng 4.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về an toàn lao động, quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Trần Mạnh Hùng, sinh năm 1980, trú tại tổ 8 phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Là nhân viên cân băng liệu của nhà máy xi măng về tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đang tích cực điều tra mở rộng vụ án.
Làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của bị can Trần Mạnh Hùng cũng như những vi phạm của các cá nhân tổ chức.
Có liên quan để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai vào chiều ngày hôm qua cũng đã tiếp tục phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án Phan Thị Thảo.
Cùng với 9 đồng phạm hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, tuyên phạt tổng mức án 100 năm tù dành cho các đối tượng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Gia Lai, bị cáo Phan Thị Thảo thường trú tại thành phố Hà Nội.
Tạm trú tại huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai, cùng với 9 bị can khác gồm Trần Thiện, Cao Thị Ngọc Diễm.
Trần Huệ Trân Vương và Trần Thị Kim Loan cùng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vũ Đình Lan ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Tạ Văn Triệu ở Bến Tre, Huỳnh Thị Khánh Trang ở tỉnh Kiên Giang.
Trần Thọ và Cao Cương cùng ở tỉnh Thừa Thiên Huế đã tham gia lôi kéo nhiều người đăng ký thành viên.
Tổ chức khủng bố phản động lưu vong Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời do Đào Minh Quân cầm đầu.
Thảo và đồng bọn đã lợi dụng các trang mạng xã hội, ứng dụng liên lạc qua internet để tuyên truyền.
Xuyên tạc tình hình kinh tế chính trị xã hội trong nước, nói xấu chủ trương, đường lối.
Chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước Việt Nam, bôi nhọ lãnh tụ Hồ Chí Minh, đề cao ca ngợi.
Suy tôn sùng bái cá nhân Đào Minh Quân, thực hiện âm mưu phát triển lực lượng trong nước.
Chống phá Đảng, nhà nước ta. Sau một ngày xét xử, Tòa Nhân dân tỉnh Gia Lai tuyên tổng hình phạt.
Cho 10 bị cáo là 100 năm tù giam. Riêng bị cáo Phan Thị Thảo và bị cáo Tạ Văn Triệu bị tuyên phạt.
Cao nhất với mức án 13 năm tù giam.
Thưa quý vị, chỉ từ những mâu thuẫn trong gia đình, Trường đã cầm dao sang nhà đâm cô ruột tử vong.
Rồi đến công an xã đầu thú. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Minh Trường sinh năm 1990, trú tại huyện Châu Thành về tội giết người.
Trong quá trình điều tra xác định do có mâu thuẫn đất đai kéo dài nhiều năm giữa gia đình Trường.
Với bà Nguyễn Thị Tuyết sinh năm 1956 là cô ruột của Trường.
Vào khoảng 20 h 30 phút ngày 16 tháng 4, Trường sau khi đi nhậu về đến nhà thì nghe bố ruột và bà Tuyết.
Đang cãi nhau nên Trường đã cầm dao đâm nhiều nhát vào vùng ngực của bà Tuyết.
Rồi bỏ đi ra đường. Sau đó Trường mang theo cây dao gây án đến công an xã Bình Hòa để đầu thú.
Còn bà Tuyết được mọi người đưa đi cấp cứu, đến khoảng 21 giờ cùng ngày thì bà Tuyết tử vong tại bệnh viện.
Thưa quý vị, tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật và phạm tội tại các địa phương nói chung.
Hà Nội nói riêng có xu hướng gia tăng. Và đây là vấn đề gây lo lắng bức xúc cho gia đình.
Nhà trường và xã hội.
Tác động tiêu cực đến quá trình phát triển kinh tế và xã hội.
Phòng ngừa đấu tranh làm giảm các hành vi vi phạm pháp luật và tội phạm trong lứa tuổi thanh thiếu niên.
Là vấn đề cấp bách đặt ra, cần có những giải pháp căn cơ và bền vững.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự tại huyện Đông Anh, Hà Nội.
Hàng chục thanh thiếu niên tụ tập đua xe đi với tốc độ cao, đánh võng, gây náo loạn đường phố.
Thậm chí các trường hợp này còn mang theo hung khí, diễu hành trên các cung đường.
Nhiều người hoang mang lo sợ. Bố mẹ nhìn thấy cũng còn thấy sợ chứ không phải nói những người bên cạnh. Tôi là một người làm cha làm mẹ nhưng tôi cũng thấy thế này rất là đau lòng. Trước hết là cái dạy dỗ của chúng tôi là cái thiếu sót. Thứ hai là thiếu sót, cái thứ hai rằng là sau này về cái việc mà dạy dỗ các con các cháu, chúng tôi sẽ rút ra một cái bài kinh nghiệm là cái cách dạy con các cháu sau này chúng tôi sẽ không để xảy ra như thế này nữa. Tôi là bậc cha mẹ, chúng tôi sẽ rút ra cái bài kinh nghiệm sau này là về cái việc xe pháo và giờ giấc các con các cái.
34 thanh thiếu niên, dù cha mẹ sợ, người đi đường sợ, hoặc thậm chí xã hội lên án.
Nhưng những thanh thiếu niên này vẫn thực hiện hành vi gây dối trật tự công cộng.
Thậm chí có những trường hợp sau khi vi phạm lần một vẫn tiếp tục vi phạm lần hai.
Em thực hiện.
Hành vi bấm còi, lạng lách, đi nhanh.
Bấm còi lạng lách đi nhanh với cả không đội mũ bảo hiểm.
Em đang được hưởng án treo tại địa bàn.
Nhưng mà vì các bạn rủ dê nên là em cũng ham vui, em không nghĩ đến hậu quả như bây giờ.
Bây giờ em hối hận rồi, em chỉ mong là.
Được về em làm lại, em không bao giờ em như thế này nữa.
Nhiều trường hợp còn mua sắm hung khí và sẵn sàng cho bạn mượn hoặc sử dụng giải quyết mâu thuẫn khi cần thiết.
Vũ khí là em đặt trên mạng từ đợt hè năm ngoái.
Kiểu người ta đăng lên Facebook ấy, thì mình thấy đẹp, mình inbox người ta, xong rồi người ta giao cho mình.
Tầm hơn 300 một cái.
Lúc em đặt mua con ví thì em thấy dễ.
Tra thì thấy là cái tình trạng là cái việc các cháu sử dụng.
Hung khí, vũ khí thô sơ là rất nhiều.
Và cái việc mà mua bán cái vũ khí thô sơ trên mạng là thứ nhất là rất dễ dàng.
Chỉ cần một từ khóa trên mạng là các cháu có thể tìm đến nhiều các trang bán đồ vũ khí thô sơ.
Ngoài ra thì cái việc mà khi mà các cháu ở vi phạm trên địa bàn Đông Anh thì một số cháu là học các cái trường nghề.
Bản thân các cháu là cũng thứ nhất là các cháu cũng được học nghề.
Nhưng cái việc học nghề của các cháu đấy là để.
Mà lao động sản xuất chứ không phải là cái việc các cháu chế tác các cái vũ khí thô sơ.
Tuy nhiên cái việc mà cái tình trạng lợi dụng cái việc mà trong cái việc quản lý của nhà nước.
Thì một số đối tượng vẫn là có cái tình trạng là buôn bán vũ khí thô sơ với số lượng lớn.
Và đối tượng nhằm đến lại là các thanh thiếu niên có nhiều cái biểu hiện để sẵn sàng vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, theo nghiên cứu của các cơ quan chức năng.
Việc thanh thiếu niên vi phạm pháp luật còn có nguyên nhân từ nhận thức của chính các em.
Do chưa hiểu biết pháp luật, nhưng hơn hết là sự giám sát, quản lý, giáo dục từ phía gia đình vẫn chưa sát sao.
Thì tôi mới đứng đây nói là mong làm sao các phụ huynh bậc của cha mẹ của các cháu ấy.
Quản lý các cháu và cái phần phương thức là chưa đến tuổi 16 thì không giao xe cho con.
Thứ hai là về phần quản lý con về giờ giấc đi học và đi chơi là xin phép.
Làm sao cho quản lý cho nó hợp lý.
Đây con tôi nó bị thì tôi cũng biết được cái lỗi quản lý của tôi nó chưa gọi là trọn vẹn lắm.
Thì tôi mong là các bậc phụ huynh là quản lý con em mình cho nó sát sao hơn.
Nhìn cây sửa đất, nhìn con sửa mình. Mong rằng thời gian tới, với sự vào cuộc của các bậc phụ huynh.
Của các cấp, các ngành, tình trạng thanh thiếu niên, học sinh vi phạm pháp luật sẽ ngày càng hạn chế.
Và quan trọng hơn hết là bản thân các em.
Nhận thức được hành vi, đừng để khi vi phạm rồi mới nói hai từ giá như.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Đồn biên phòng Quảng Đức, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ninh vừa bắt giữ vụ vận chuyển pháo nổ trái phép với số lượng lớn.
Vào ngày 22 tháng 4, tại khu vực biên giới thuộc bản Vắn Tóc, xã Quảng Đức, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ninh bắt quả tang Tằng Cắm Mằn và Trưởng Nhì Múi là vợ của Mằn.
Có hành vi vận chuyển 62 kg pháo hoa nổ.
Qua điều tra xác minh ban đầu, cả hai đối tượng đều khai nhận mua số pháo trên từ Trung Quốc về Việt Nam.
Để bán cho một số đối tượng ở trong nội địa.
Một đường dây tổ chức đưa người khác xuất cảnh trái phép sang Lào vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị triệt phá.
Vào ngày 22 tháng 4 tại khu vực mốc 606 thuộc thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Bộ đội Biên phòng Quảng Trị phát hiện bắt quả tang đối tượng Hồ Văn Vinh.
Trú tại huyện Hướng Hóa đang tổ chức cho Si Sao Minh, quốc tịch Trung Quốc, xuất cảnh trái phép sang Lào.
Còn ba đối tượng người Trung Quốc khác đã lợi dụng địa hình rừng núi hiểm trở, đã bỏ chạy sang Lào.
Chiều cùng ngày, lực lượng phối hợp đã bắt giữ ba đối tượng người Trung Quốc nói trên.
Bước đầu đối tượng Vin khai nhận đã tổ chức đón và chở bốn người Trung Quốc trên.
Từ thị trấn Lao Bảo đến khu vực mốc 6061 để giao cho người khác đưa dẫn trái phép.
Qua biên giới sang Lào, mục đích là để lấy tiền công 400.000 kíp Lào một người.
Hiện Bộ đội Biên phòng Quảng Trị đang tiếp tục điều tra.
Mở rộng để xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.